Thưa quý vị, chuỗi ngày nắng ấm ở miền Bắc sẽ còn kéo dài cho đến hết tuần.
Đêm và sáng trời vẫn rất là lạnh.
Trời nắng hanh khô sẽ khiến cho da khô và dễ ốm.
Cùng với đó là bầu không khí ô nhiễm sẽ dẫn đến các bệnh về đường hô hấp.
Chúng ta nên dùng khẩu trang hoạt tính khi ra đường.
Rửa mũi bằng nước muối sinh lý để giữ vệ sinh cũng như là giữ ẩm cho mũi.
Vâng, thêm vào đó thì quý vị cũng nên uống đủ nước.
Và đến hôm nay thì độ ẩm ở miền Bắc cũng sẽ tăng dần lên.
Cảm giác sẽ dễ chịu hơn rất là nhiều ạ.
Vâng, còn ở Tây Nguyên và Nam Bộ thì sẽ nắng ráo cả tuần.
Tại Nam Bộ thì nắng nóng khá là gay gắt.
Quý vị hãy mang theo những vật dụng và có những biện pháp chống nắng để bảo vệ làn da cũng như là sức khỏe.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, nhờ lợi thế địa hình cao nguyên nên thời tiết dịu mát.
Trong khi đó miền Trung sẽ có nhiều ngày mưa trong tuần.
Đến Chủ nhật thì khá nắng, mưa mới giảm và trời sẽ bắt đầu có nắng.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ có ở phần cuối của chương trình.